Ngành y tế tỉnh Sơn La đã tiến hành kiểm tra, đôn đốc các bệnh viện, cơ sở y tế trên địa bàn về công tác phòng chống dịch, trong đó đặc biệt kiểm tra các nhà thuốc tư nhân và xử lý tình trạng nâng giá bán khẩu trang để trục lợi.
Đoàn kiểm tra của tỉnh Sơn La đã đến một số bệnh viện và các cơ sở y tế trên địa bàn để chỉ đạo, đôn đốc công tác phòng ngừa, ứng phó trước nguy cơ dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra, đồng thời kiểm tra các cơ sở y tế tư nhân trước thông tin có tình trạng trục lợi từ việc nâng giá bán khẩu trang, thuốc tiệt trùng và găng tay. Hầu hết các cơ sở y tế tư nhân này đều khẳng định không hề nâng giá khẩu trang y tế trong những ngày vừa qua.

đoàn kiểm tra của tỉnh sơn la đã đến một số bệnh viện và các cơ sở y tế trên địa bàn để chỉ đạo đôn đốc công tác phòng ngừa ứng phó trước nguy cơ dịch bệnh viêm phó